Bộ Giao thông Vận tải vừa ký quyết định tăng tần suất trên nhiều đường bay nội địa.
Theo quyết định của Bộ Giao thông Vận tải, từ ngày 21 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Với tần suất không quá 6 chuyến hàng ngày, mỗi chiều từ 21 tháng 10 năm 2021 đến 14 tháng 11 năm 2021.
Và không quá 7 chuyến hàng ngày mỗi chiều từ 15 tháng 11 năm 2021 đến 30 tháng 11 năm 2021.
Các đường bay khác sẽ được khai thác không quá 4 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
Đáng chú ý, trong vòng 15 ngày kể từ khi áp dụng, Cục Hàng không Việt Nam đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh.
Tại các địa phương và trên toàn quốc để đề xuất phương án điều chỉnh tần suất khai thác.
Và điều kiện đối với hành khách phù hợp.
các đường bay khác sẽ được khai thác không quá bảy chuyến hằng ngày mỗi chiều từ hai mươi một tháng mười năm hai nghìn hai mươi một đến mười bốn tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
đáng chú ý trong vòng mười năm ngày kể từ khi áp dụng cục hàng không việt nam đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh